Nhằm tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân, suốt dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay.
Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh duy trì hoạt động cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân trên địa bàn.
Cụ thể, trong khung giờ từ 7 giờ đến 22 giờ hàng ngày, công dân từ đủ 14 tuổi trở lên đang thường trú và tạm trú trên địa bàn tp hcm.
Nhưng chưa được cấp căn cước công dân, hãy liên hệ với cơ quan công an gần nhất để được hướng dẫn.
Hỗ trợ thực hiện các thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip.
Cũng liên quan đến kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an tp Hồ Chí Minh sẽ tổng kiểm tra hành chính.
Đối với người đi xe máy, xe tải, xe khách, xe container sau.